Tháng 7 năm 2014, người dân trên đảo Phú Quý chính thức được sử dụng điện 24 trên 24 giờ với giá điện bằng giá trong đất liền.
Những nỗ lực của ngành điện tỉnh Bình Thuận đã và đang đem lại cho người dân đảo Phú Quý sự thuận lợi trong sinh hoạt hàng ngày.
Có điện, các gia đình trên đảo Phú Quý đã tự trang bị cho mình những tiện nghi cần thiết như TV, tủ lạnh, máy giặt.
Nhờ có điện, đời sống người dân trên huyện đảo đổi thay từng ngày.
Các doanh nghiệp có điều kiện mở rộng sản xuất, kinh doanh, đặc biệt là ngành chế biến hải sản.
Một thế mạnh của người dân trên đảo.
Chúng tôi đến Phú Quý vào ngày tháng 5, thời điểm nơi đây không có những đợt bão lớn, những cơn sóng êm đềm.
Đặt chân lên huyện đảo, chúng tôi cảm nhận được sự phát triển hối hả nơi đây.
Với tàu bè tấp nập, những con đường bê tông trải dài và nhà cửa mọc san sát.
Trước đây, đi lại chỉ là đường đất cát bụi.
Cuộc sống bà con lặng lẽ bên những ngọn đèn dầu vì thiếu điện.
Tàu gỗ là phương tiện duy nhất để giao thương với đất liền.
Mọi sinh hoạt bị tù túng và khó khăn.
Đến năm 1999, huyện đảo được sử dụng điện.
Khi ấy chỉ là vài giờ thắp sáng vào ban đêm, rồi tăng dần lên 16 giờ.
Nhưng giá điện cao hơn nhiều lần so với đất liền.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2014.
Huyện đảo Phú Quý được cấp điện 24 trên 24 giờ.
Giá điện được tính bằng với giá đất liền.
Với người dân, điện đã trở thành điều kỳ diệu.
Để huyện đảo bắt tay triển khai chương trình Mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Từ khi có dòng điện đây về đảo rồi.
Thì đèo dòng điện phục vụ 24/24 thì phục vụ rất tốt.
Như là mình các chức năng là xài như tủ lạnh, tivi.
Hoặc là các điện sinh hoạt quạt gió đồ.
Là điện luôn phục vụ tốt hàng ngày.
Có thể nói là sự đóng góp vào cái phát triển chung của huyện đảo đó.
Đối với ngành điện, chúng tôi đánh giá đó là rất sâu sắc.
Rất toàn diện, giúp cho huyện đảo phát triển rất căn bản và rất nhanh chóng.
Bộ mặt của huyện đảo thay da đổi thịt hàng ngày, hàng giờ.
Trong nền kinh tế đó thì các cái ngành mà ứng dụng điện đó như có một cái nguồn năng lượng mới.
Có một cái điều kiện mới cho nên là vươn lên rất là mạnh mẽ.
Trong các cái đơn vị, các cái binh chủng đảm bảo quốc phòng an ninh trật tự trên đảo.
Cũng có được những điều kiện để phục vụ tốt hơn.
Đời sống văn hóa xã hội là đã được nhân dân cũng như là cán bộ đảng viên trên đảo.
Tập trung xây dựng và phát triển rất là mạnh.
Đây là doanh nghiệp thu mua, chế biến thủy hải sản.
Hoạt động kinh doanh từ năm 1994.
Theo ông Nguyễn Phước Kim, chủ doanh nghiệp.
Nếu như trước kia, doanh nghiệp phải chạy máy nổ rất tốn kém.
Chuyện sản xuất bị hạn chế về thời gian, năng suất và sản lượng.
Thì nay nhờ nguồn điện ổn định đã thay đổi toàn bộ hạn chế đó.
Khiến cho sản lượng tăng gấp 3, đồng nghĩa lương công nhân tăng lên nhiều.
Đời sống người lao động được cải thiện rõ rệt.
Doanh nghiệp cũng được lớn mạnh và khẳng định mình.
Trong thời gian gần nhất 2 tháng này thôi.
Thì mỗi một tháng tiền điện chúng tôi phải trả cho điện lực là trên 80 triệu.
Một tháng trên 80 triệu.
Mà nếu nói về vấn đề sản xuất chế biến như ngành nghề hải sản.
Chúng tôi mà không có điện thì không có hiệu quả.
Bởi vì điện là khi mà có điện thì phục vụ là máy móc thiết bị tốt.
Và hai là giá thành sản phẩm là rất là nó thấp đi.
Cho nên là lợi nhuận nó lại đem lại kết quả cao.
Còn trước đây mà chúng tôi không có điện.
Mà sản xuất máy phát điện riêng thì rất là cái hiệu quả là không bằng như bây giờ đó.
Ánh điện sáng trên huyện đảo giống như lời mời gọi những doanh nghiệp.
Về đây đầu tư kinh doanh và tổ chức dịch vụ.
Bởi có điện, các điều kiện thiết yếu.
Trong sinh hoạt du lịch được phục vụ bảo đảm và tiện nghi.
Khách du lịch cũng yên tâm hơn khi đến giữa vùng sóng gió.
Và cũng bởi thế mà bến bãi cũng tấp nập hơn.
Hệ thống tàu thuyền chở khách cũng được mua mới, sửa chữa.
Nâng cấp để vận hành nhanh hơn, an toàn và chú đáo hơn.
Nói chung là từ ngày mà có điện mà ở đây là phát 24/4 á.
Thì nguồn điện rất ổn định và giúp gia đình tôi nó cũng phát triển rất nhiều.
Thứ nhất là các trang thiết bị mà về khách sạn.
Thì sẽ sử dụng điện.
Nên thành ra là khi mà có điện ổn định.
Chạy tốt, không có bị sự cố này nọ.
Thì bên khách sạn hoạt động cũng ổn định mà không ảnh hưởng.
Càng ngày là khách càng nhiều và doanh thu của khách sạn chúng tôi nó cũng tăng lên rất là nhiều.
Ví dụ như bây giờ lượng khách mà năm trước.
Thì tầm ngày thường thì khoảng cỡ 1/3 lượng phòng.
Nhưng mà bắt đầu từ ngày mà điện đồ nó ổn định.
Rồi nó chạy hoạt động tốt.
Thì lượng khách bây giờ nó cũng quan tâm tới đảo nhiều.
Nên thành ra là lượng khách ngày thường vẫn là full phòng rất là nhiều.
Du lịch cũng là ngành chủ lực trong chiến lược phát triển kinh tế của huyện đảo.
Và để hiện thực hóa các mục tiêu trong chiến lược này.
Ngoài các lợi thế về điều kiện tự nhiên, môi trường sinh thái.
Thì yếu tố quan trọng chính là nguồn điện.
Từ khi có nguồn điện ổn định.
Lượng khách du lịch đến với huyện đảo Phú Quý ngày càng tăng.
Chỉ tính trong 4 tháng đầu năm 2015.
Lượng khách đến Phú Quý đã tăng khoảng 65.
So với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Đặc biệt trong đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 vừa qua.
Số lượng khách tăng đột biến so với ngày thường, tăng tới 218.
Tính từ ngày 27 tháng 4.
Ngày nghỉ đầu tiên trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Cho đến trưa ngày 30 tháng 4.
Cảng vụ Hàng hải Bình Thuận thống kê có 75 chuyến tàu khách.
trở ra đảo Phú Quý hơn 14.500 lượt du khách.
Trong cái phát triển chung đó.
Tốc độ phát triển kinh tế là đạt.
Luôn luôn đạt được từ 12 đến 15%.
Trong đó những ngành phát triển mạnh mẽ nhất là.
Khai thác, đánh bắt, chế biến hải sản.
Nuôi trồng hải sản.
Và đặc biệt từ khi mà điện lực 24 trên 24.
Thì cái ngành thương mại, dịch vụ, văn hóa.
Là phát triển rất là sôi động, rất là tích cực.
Cho nên chúng tôi trân trọng cái sự đóng góp của ngành điện.
Đối với Phú Quý rất là quý.
Sự đóng góp vào cái phát triển chung của huyện đảo đó.
Đối với ngành điện, chúng tôi đánh giá.
Là rất sâu sắc, rất toàn diện.
Giúp cho huyện đảo phát triển rất căn bản và rất nhanh chóng.
Bộ mặt của huyện đảo thay da đổi thịt hàng ngày, hàng giờ.
Trước những nhu cầu sử dụng điện ở huyện đảo liên tục tăng.
Tổng công ty Điện lực miền Nam, Công ty Điện lực Bình Thuận.
Đã triển khai nhiều giai đoạn đầu tư nâng công suất nguồn điện.
Năm 2018, bổ sung 5 MW nguồn diesel.
Nâng tổng công suất các tổ máy diesel trên đảo lên 10 MW.
Bên cạnh đó, trên đảo còn có nguồn điện.
Gió, 3 tua bin, tổng công suất 6 MW.
Được giao cho Điện lực Phú Quý tiếp nhận quản lý vận hành từ năm 2009.
Chúng ta biết là Phú Quý là nằm giữa biển khơi.
Thì cái lưới điện của nó là vận hành trong cái điều kiện.
Và nó là cực kỳ phức tạp và khắc nghiệt.
Như hàng năm là các tháng trong năm là đều có muỗi biển bám.
Nên các thiết bị là rất nhanh xuống cấp và hư hỏng.
Ngoài ra cái hiện tượng phóng điện liên tục cũng làm cho anh em.
Mũi gió bắc cũng làm cho anh em vận hành là cảm thấy rất là vất vả.
Và rất nỗ lực trong công tác quản lý vận hành.
Các cái hoạt động sản xuất kinh doanh cũng như sinh hoạt của đảo thì tăng lên nhiều lần.
Và đây là ngoài cái vùng gọi là phát triển kinh tế.
Thì nó là một cái đảo tiền tiêu, có rất là nhiều cơ sở hậu cần của quân đội.
Thì việc mà đảm bảo cái hoạt động sản xuất kinh doanh của đảo nữa.
Thì nó còn đảm bảo an ninh quốc phòng của tỉnh cũng như của đất nước.
Dẫu còn nhiều khó khăn, nhưng bằng sự nỗ lực của những con người nơi đây.
Đã hoàn thành tất cả 19 tiêu chí mới về nông thôn mới.
Để rồi, ngày 5 tháng 10 năm 2016, Phú Quý là huyện đầu tiên của tỉnh Bình Thuận.
Được Thủ tướng Chính phủ công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Dự kiến đến năm 2025, huyện đảo Phú Quý trở thành đô thị loại 4.
và trở thành thị xã phát triển mạnh về du lịch, dịch vụ.
Vượt lên mọi khó khăn thiếu thốn, cán bộ nhân viên điện lực Phú Quý.
Vẫn hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình, sát cánh cùng các lực lượng quân dân trên đảo.
Vừa phục vụ sự phát triển của địa phương, vừa góp phần giữ vững an ninh quốc phòng.
và bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Hôm nay đây, huyện đảo Phú Quý như cơ thể cường tráng đang vươn lên đầy đặn và sức vóc hơn.
Nguồn năng lượng điện chính là tác giả cho bức tranh đổi thay, khởi sắc như chính tên Phú Quý.